Thưa quý vị, chỉ trong một thời gian ngắn thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam.
Chủ tịch tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết để điều tra về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán xảy ra vào ngày mười tháng 1 năm hai nghìn.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Và ngày năm tháng 4 thì tiếp tục bắt giam ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Và 6 đồng phạm để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản khi đã có hành vi gian dối sử dụng ba công ty thành viên.
Và các công ty liên quan phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định với tổng trị giá 10.300 tỷ đồng.
Những vụ việc vi phạm trên thị trường chứng khoán và thị trường trái phiếu doanh nghiệp vừa qua là những sự việc rất đáng tiếc.
Tuy nhiên, qua đó thì cũng thấy được quyết tâm của cơ quan chức năng trong việc làm minh bạch đối với thị trường chứng khoán và thị trường trái phiếu doanh nghiệp.
Để có thêm những phân tích đánh giá về câu chuyện này.
Ngay bây giờ chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi đối với tiến sĩ Lê Đăng Doanh, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Xin được cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, có thể thấy rằng chứng kiến những vụ việc vừa qua thì ông có đánh giá như thế nào, ông có đánh giá như thế nào về mức độ ảnh hưởng của các nhà đầu tư khi mà hai chủ tịch tập đoàn lớn bị bắt ạ?
Tôi nghĩ đây là một tín hiệu rất là mạnh mẽ đến các nhà đầu tư.
Để.
Các nhà đầu tư thấy rằng cần phải điều tra nghiên cứu và phải đầu tư một cách chuyên nghiệp hơn để tránh cái việc là đầu tư theo phong trào, hay là người ta còn nói là theo bầy đàn, là cứ thấy đám đông mua thì là mình cũng mua theo.
Thưa ông, thì từ hai vụ việc đáng tiếc này thì nhiều chuyên gia cũng tin tưởng rằng là trong thời gian tới thì cũng sẽ giúp cho thị trường ổn định và đảm bảo cái tính minh bạch công khai, và thông qua cái sự việc đó thì cũng là một bài học.

Thiệt thòi đối với tất cả các nhà đầu tư khi mà.
Chúng ta chưa có cái sự cân nhắc đầu tư.
Và không tìm hiểu kỹ thông tin.
thưa ông có thể thấy rằng trong năm hai nghìn hai mươi ba
Thì Bộ Tài chính cũng như là ngân hàng.
Nhà nước thì đã liên tục phát đi.
Những cái thông báo cảnh báo khuyến nghị.
Rủi ro tiềm ẩn của việc.
Mà chúng ta mua trái phiếu doanh nghiệp.
Thì vậy thì.
câu chuyện này dường như tôi nghĩ là không ăn thua
Bởi vì các nhà đầu tư vẫn hám lợi và vẫn mua.
Rất là nhiều. Về vấn đề này thì ông có.
Khuyến cáo gì đối với các nhà đầu tư hay không?
Theo tôi, các nhà đầu tư cần phải là.
Một là chuyên nghiệp hơn.
Hai nữa là không nên.
Là nghĩ rằng.
Đây là cái thời điểm có thể có được.
Những các cái lợi nhuận khác thường.
Chính trong thời kỳ khó khăn.
Thì các doanh nghiệp càng cần phải.
Huy động vốn và phát hành trái phiếu.
Và vì họ muốn.
Có vốn cho nên họ hứa.
Một cái lợi tức rất cao.
Vì vậy cho nên là cần phải tỉnh táo.
Xem những lĩnh vực nào là có thể phát triển.
Trong tình hình hiện nay.
Thì theo tôi, thí dụ như là.
Kinh tế số như công nghệ thông tin.
Thì sẽ có.
Là khả năng và phát triển bền vững.
Và thuận lợi. Còn những.
Các cái lĩnh vực khác, nhất là bất động sản.
Thì theo tôi là sẽ.
Có khả năng là còn.
Có biến động chứ không phải dễ dàng. Vâng.
Chính những thông tin đó thì cũng là một cái điều.
Mà giúp cho các nhà đầu tư cân nhắc hơn.
Có thể chuyển hướng sang đầu tư các lĩnh vực khác, đúng không thưa ông?
Vâng, là cần phải.
Đầu tư một cách dài hạn.
Một cách tỉnh táo và có căn cứ hơn.
Có thể thấy rằng ngay từ đầu năm 2000.

Cũng đã chỉ đạo khẩn trương thực hiện.
Thanh tra, kiểm tra, giám sát việc tuân thủ.
Pháp luật về phát hành và sử dụng.
Vốn thu được phát từ.
Trái phiếu, nhất là phát hành trái phiếu.
Riêng lẻ của các doanh nghiệp bất động sản.
Các doanh nghiệp có khối lượng phát hành lớn.
Lãi suất cao, các doanh nghiệp có.
Kết quả kinh doanh thua lỗ, các doanh nghiệp.
Phát hành không có tài sản bảo đảm.
Và thưa ông, vậy thì đây có phải.
Là sự chủ động của các cơ quan.
Quản lý nhà nước để.
Mà hạn chế cái việc mà chúng ta sẽ.
Phải đuổi theo cũng như là xử lý những.
Hậu quả của các doanh nghiệp phát hành trái phiếu.
Sai quy định ạ? Tôi nghĩ rằng là.
Cái vụ việc vừa rồi là.
Cái bài học cho.
Là nhà đầu tư và cũng.
Cho cả các cơ quan quản lý nhà nước.
Và hiện nay các cơ quan quản lý nhà nước.
Sẽ phải là điều chỉnh bổ sung.
Các cái khung pháp luật và.
Đồng thời thì cũng phải nâng cao.
Cái việc là giám sát.
Chặt chẽ, không những là từ cái huy động.
Mà kể cả cái việc là cái vốn ấy được đầu tư vào đâu.
Và có theo đúng như là.
Cái điều mà họ đã có công bố hay không.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ.
Của tiến sĩ Lê Đăng Doanh.
Có thể thấy rằng với những trao đổi vừa rồi.
Cùng với những thông tin mà chúng tôi cung cấp.
Thì có thể thấy rằng tại hội nghị trực tuyến.
Toàn quốc về tình hình kinh tế xã hội.
Tháng 3 và 3 tháng năm 2000.

Năm tháng 4 vừa qua thì Thủ tướng Chính phủ.
Cũng đã có chỉ đạo tăng cường.
Giám sát, thanh tra, kiểm tra.
Phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu.
Để ngăn chặn, phát hiện, xử lý kịp thời.
Các vi phạm trong lĩnh vực bất động sản.
Thị trường chứng khoán, phát hành trái phiếu.
Doanh nghiệp, rà soát, phát hiện.
Các lỗ hổng về cơ chế chính sách.
Để điều chỉnh cho phù hợp.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ.
Thì chúng ta tin tưởng rằng trong thời gian tới.
Thị trường chứng khoán và phát hành trái phiếu.
Sẽ được minh bạch và đúng pháp luật hơn.
Và thêm một lần nữa nhắc nhở cách làm ăn.
Của các ông lớn trên thị trường.
Và đến đây thì chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Bộ góc nhìn chuyên gia của chương trình An ninh toàn cảnh.